Với 100% đại biểu có mặt tán thành, Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS.
Một trong những điểm mới đáng chú ý đó là luật đã sửa đổi bổ sung điều 4 về quyền và nghĩa vụ.
Của người nhiễm HIV. Theo đó, người nhiễm HIV có các nghĩa vụ thông báo kết quả xét nghiệm HIV dương tính.
Của mình cho vợ chồng người dự định kết hôn, người chung sống như vợ chồng với mình.
Ngoài ra, luật cũng bổ sung người được tiếp cận thông tin về tình trạng nhiễm HIV của người nhiễm HIV bao gồm.
Người đứng đầu, người được giao nhiệm vụ của cơ quan bảo hiểm xã hội trực tiếp thực hiện việc giám định.
Thanh toán, quản lý thông tin khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế cho người nhiễm HIV.
Người đứng đầu, người được giao nhiệm vụ của cơ sở khám bệnh chữa bệnh khi trực tiếp thực hiện.
Việc thanh toán quản lý thông tin khám bệnh chữa bệnh cho người nhiễm HIV.
Người nhiễm HIV đồng ý cho phép tiếp cận thông tin của chính người nhiễm HIV.